Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái, từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 6 trên địa bàn tỉnh đã xảy ra mưa trên diện rộng, làm nước sông Hồng đoạn qua Yên Bái lên trên mức báo động 1.
Mưa lũ cũng ảnh hưởng đến giao thông, nông nghiệp, nhà cửa của người dân tại huyện vùng cao Mù Cang Chải.
Sạt lở Ta Luy Dương gây ảnh hưởng đến 18 hộ dân ở huyện vùng cao Mù Cang Chải. Nhiều diện tích hoa màu, lúa của nhân dân bị ngập, vùi lấp.
Đường tỉnh 166 Âu Lâu, Đông An bị ngập sâu 2 m tại km 21 650, cầu Ngòi Tháp, quốc lộ 32 nhiều điểm bị sạt lở.
Tuyến đường liên xã độc đạo 30 km từ trung tâm huyện Mù Cang Chải đi xã Chế Tạo bị sạt lở, nước lũ làm cuốn trôi hai cầu tạm của nhân dân tại xã Châu Quế Thượng, huyện Văn Yên.
Hiện mưa trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã dứt, những hộ dân bị ảnh hưởng được hỗ trợ ban đầu để ổn định cuộc sống.
Về khắc phục giao thông các tuyến đường quốc lộ, tỉnh lộ.
Đã được các đơn vị bảo trì, khắc phục kịp thời các điểm lún sụt, đất đá lăn do thiên tai gây ra. Hiện các tuyến giao thông trong tỉnh đều đã bảo đảm thông suốt.